Thông tin về cơn bão số 13, hồi 7 giờ ngày 11 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 490 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 190 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 12 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9 có bán kính khoảng 200 km.
Tính từ vùng tâm bão có thể đi qua.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 15,5 đến 19 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 111,5 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Bão số 13 xuất hiện vào cuối mùa bão, trong thời gian không khí lạnh liên tục được tăng cường nên diễn biến còn phức tạp, cần theo dõi các bản tin dự báo bão tiếp theo.